Khắp nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk cũng đã sôi nổi tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ thể thao thiết thực.
Chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Tại các khu dân cư đã sôi nổi tổ chức các hoạt động thể thao, các trò chơi dân gian, hội thi.
Giao lưu văn nghệ mang đậm bản sắc văn hóa của nhiều dân tộc.
Tại đây, không khí vui tươi sôi động đã trở thành ngày hội của tình đoàn kết toàn dân tộc.
tại đây không khí vui tươi sôi động đã trở thành ngày hội của tình đoàn kết toàn dân tộc

mà còn phát huy vai trò của các tỉnh lớp nhân dân các dân tộc các tôn giáo trên địa bàn khu dân cư cũng như trên địa bàn tỉnh
Đắk Lắc là nơi quy tụ của 49 dân tộc anh em cùng sinh sống, là địa phương có nhiều thành phần dân tộc nhất trong cả nước.
Trong không khí sôi động của ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, các hoạt động giao lưu văn nghệ, thể thao.
Trò chơi dân gian đã làm tăng thêm tinh thần đoàn kết.
Giữa các dân tộc, góp phần loại bỏ các hủ tục lạc hậu trong đời sống nhân dân.
Xây dựng gia đình, thôn buôn, tổ dân phố văn hóa, tạo đà thúc đẩy cho sự phát triển chung của tỉnh Đắk Lắk.